Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho biết.
Thành phố đã quyết định xây dựng phương án nếu trong vòng 4 ngày nữa, việc thực hiện các biện pháp như hiện nay.
Mà tình hình dịch bệnh không giảm thì phải thực hiện triệt để hơn nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó trong vòng 7 ngày.
Theo phương án này thì trong vòng 4 ngày tới, tình hình dịch bệnh không giảm, thành phố sẽ yêu cầu người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà.
Nếu các công sở, nhà máy, công trường muốn hoạt động thì phải đảm bảo các điều kiện để cán bộ công chức, người lao động phải ở tại chỗ.
Không được di chuyển đi nơi khác trong vòng 7 ngày để tiến hành xét nghiệm toàn thành phố nhằm phát hiện và đưa các ca dương tính ra khỏi cộng đồng.
Đây là biện pháp thành phố không mong muốn áp dụng và hy vọng không phải áp dụng, nhưng để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh thì phải chấp nhận hy sinh nhiều lợi ích để thực hiện.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cơ quan chức năng lên phương án đảm bảo nguồn lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Người dân không nên lo lắng đi thu gom hàng hóa, dẫn đến tình trạng tập trung đông người, tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.